Em Việt Nam. Nhà báo Đỗ Doãn Hoàng, xin cảm ơn hai vị đã tham gia chương trình. Năm học 2019-2020 vừa bắt đầu, một năm học mới với biết bao kỳ vọng, trong sự hân hoan gặp lại bạn bè, thầy cô của các em nhỏ, có lẽ những bậc phụ huynh lại trở nên căng thẳng nhất.
Bởi nhiều phụ huynh thường kỳ vọng rất lớn vào con mình, cũng vì thế mà đặt nặng vấn đề thành tích, điểm số, tạo nên áp lực cho con trẻ.
Khi trẻ không đạt được kết quả như mong muốn, phụ huynh cảm thấy thất vọng nên thường trút giận lên đầu đứa trẻ.
Thay vì yêu mà học, vui mà học, thích mà học, trẻ chuyển sang sợ mà phải học.
Vì hễ bị điểm kém, trẻ có thể bị đánh, bị la mắng.
Có câu chuyện một lớp 43 học sinh thì có tới 42 học sinh giỏi.
Trên thực tế hiện nay, ít có lớp nào mà số học sinh giỏi nhỏ hơn 3 phần tư.
Vậy giỏi này có phải do thực lực hay không?
Nếu chỉ quan tâm đến điểm số thì tất yếu sẽ nảy sinh những tiêu cực khi mà thói quen truyền thống luôn dùng điểm số để so sánh học sinh này với học sinh khác.

Con đi học thêm cho mình điểm cao hơn và biết hơn.
Nếu như mà con bị điểm kém thì con và bố mẹ con sẽ rất buồn.
Nếu mà con được điểm 10, bố mẹ con rất vui, và nếu mà con bị điểm thấp thì con sợ bố mẹ buồn.
Bây giờ thì đúng là phải học nhiều quá, nhưng mà cái chương trình nó kín hết cả rồi.
Thực ra là các cháu nó bị cuốn theo và mình phải đi theo luôn.
Như vậy là ta thấy cái căn bệnh thành tích này không chỉ ở các nhà trường, ở giáo viên.
Mà còn thể hiện trong tâm lý của phụ huynh và thậm chí là thể hiện ngay trong học sinh nữa.
Trước hết xin được nghe ý kiến của bà Hồng.
Theo tôi thì cái bệnh thành tích này xã hội nói đến trong thời gian gần đây rất là nhiều.
Và đúng như chúng ta hiểu thì không phải riêng nhà trường mà có cả phụ huynh nữa.
Nhưng mà tôi cũng lại đặt một vấn đề là.
Nếu mà ta nói chung là nhà trường thì cũng không hẳn.
Vì có là những nhà quản lý với các thầy cô giáo.
Ở đây phải nói là các nhà quản lý đưa ra những cái tiêu chí xét các trường đạt chuẩn như thế nào.
Các trường thành tích ra sao nên là dẫn đến là cái thành tích ấy là thành tích của trường mà giáo viên người ta phải thực hiện.
Tôi gặp nhiều giáo viên thì ngay giáo viên người ta cũng không phải là đã đồng tình đâu.
Người ta nói là trong một lớp học.
Bây giờ 60, 65 học sinh, nhất là cấp 1 là phải vừa dạy vừa dỗ.
Thế mà bây giờ lại đưa ra những cái chỉ tiêu là phải đạt bao nhiêu phần trăm là học sinh giỏi thì mới được xếp cái lớp ý.
Thì ngay cả giáo viên người ta cũng rất là thấy áp lực.
Xin cảm ơn bà.
Ý kiến của nhà báo Đỗ Doãn Hoàng.
Ai là người đặt ra các cái tiêu chí để giáo viên phải lo cho cái lớp mình là bắt buộc phải có tối thiểu bao nhiêu suất học sinh giỏi?
thì mới được
Thì mới đạt được chỉ tiêu hay là thành tích.
Giáo viên đây là chịu áp lực của ông bà hiệu trưởng.
Và ông bà hiệu trưởng là chịu trách nhiệm của ông bà trưởng phòng giáo dục.
Ông bà giám đốc sở.
Và ông bà bộ trưởng.
Vậy là nó là một hệ thống.
Nếu có lỗi là lỗi hệ thống.
Chứ chúng ta đừng đổ lỗi cho một cái nhà trường cụ thể nào cả.
Đấy là điều thứ nhất.
Cái điều thứ hai, cái bệnh thành tích nó đến mức này.
Con tôi nó bảo là bố ạ, con được học sinh giỏi con chả thấy vui gì cả.
Lớp đứa nào chẳng giỏi.
Nhưng mà nó phải rõ chứ, có người giỏi có người dốt.
Chứ người nào cũng giỏi thì cái danh hiệu nó còn có giá trị gì nữa.
Nhưng không hiểu sao ngành giáo dục vẫn thích cái điều đó.
Chiều nay chúng tôi có đi làm một cái phóng sự.
Mà tối hôm qua tôi đã ghi hình rồi.
Đấy là học sinh lớp 4 vẫn chưa tự viết được cái tên của mình.
Cũng chưa đọc thông được chính cái bài học trong lớp.
Có đứa học đọc vẹt được.
Nhưng mà đưa cái tờ báo chữ to ra cũng không đọc được.
Thế thì tôi có hỏi phỏng vấn giáo viên là thế lỗi do ai?
Trước hết lỗi là do giáo viên chủ nhiệm.
Bởi vì các cháu cấp 1 mà.
Chỉ có một giáo viên thôi.
Thế lỗi là do ai nữa?
Thì là bố mẹ muốn cho cháu được đúp.
Bởi vì cháu nhà tôi nó vẫn chưa biết viết.
Nhưng giáo viên bảo không đúp được bác ạ.
Thế là vẫn phải học đến lớp 4.
Thế thì phải nói là những câu chuyện rất là cay đắng.
Và chúng ta nói mãi rồi.
Nói mãi rồi nhưng chúng ta không giải quyết được.
Thì tôi nghĩ rằng xã hội phải có một cái tạm gọi là cái bàn tay sắt.
Cái ý chí thép trong cái việc xử lý dứt điểm cái vấn đề này.
Ở đây ta đã đề cập tới cái căn bệnh thành tích của giáo viên.
Mà nói rộng hơn là của hệ thống của ngành giáo dục.
Như các vị khách mời đã nói.
Và cái tâm lý cũng muốn con mình hơn người của các bậc.
Của một số bậc phụ huynh.
Và có lẽ từ khía cạnh thứ ba cũng không thể không đề cập tới.
Tức là chính những cái điều đó nó đã ảnh hưởng tiêu cực.
Tới tâm lý của chính các cháu.
Bố mẹ thường hiện nay cái nhận thức chung ấy.
Cũng rất là muốn con mình phải giỏi.
Và theo tôi thì chúng ta bây giờ cần phải nói với các bậc phụ huynh.
Ai cũng muốn con mình giỏi cả.
Thế nhưng khi sinh ra các em ấy không phải là em nào giống em nào.
Có những em thì ngay bản thân em không lười học.
Em không lười học.
Em rất chăm chỉ nhưng em không thể giỏi được.
Nhưng có những em không phải là chăm chỉ đâu.
Nhưng mà cái chỉ số thông minh của em lại giỏi.
Thì bố mẹ nên phải biết là con mình thì sẽ như thế nào là vừa độ.
Chứ không phải thúc ép quá.
Không phải là cứ phải là có cái giấy khen, cứ phải là học sinh giỏi.
Mà tạo cho con mình nhiều cháu là rất khổ.
Cháu học suốt, cháu không có một lúc nào được thư giãn cả.
Nhưng cháu cũng không thể là học sinh giỏi.
Tôi rất tán thành điều này.
Rõ ràng là mỗi người có cái tư chất riêng.
Và không phải ai cũng có thể giỏi cả được.
Điều này là đương nhiên.
Chúng ta cũng khẳng định rằng là cái mong muốn cho con cái mình học giỏi là mong muốn chính đáng.
Điều đó là ai cũng mong như thế.
Nhưng vấn đề ở chỗ là khi mong muốn như vậy thì cũng tránh tình trạng là ảo tưởng.
Và nhìn vào mấy tờ giấy khen hay một vài cái gọi là cái thành tích mà có khi là chỉ là ngụy tạo thôi của nhà trường ra.
Vì cái thành tích của họ để mà nghĩ rằng con mình giỏi.
Điều là vô cùng nguy hiểm.
Tôi tiếp xúc với nhiều học sinh.
Thì tôi thấy này.
Có những em học rất giỏi trong nhà trường.
Nghĩa là học rất giỏi về văn hóa.
Thế nhưng em ấy như là một người khác lạ.
Giao tiếp rất kém.
Có thể là hỏi đến bài toán hoặc bài văn em nói rất hay.
Thế nhưng thế dụ đi hoạt động công tác xã hội.
Hoặc tiếp xúc với bạn bè.
Hoặc hỏi những cái kỹ năng thường ngày ứng xử của một học sinh.
Thì lại là không được như những bạn bình thường khác.
Như vậy là có những gia đình ấy.
Nuôi con theo kiểu là.
Kiên quyết là học văn hóa.
Ngày nghỉ cũng học.
Lúc nào cũng học.
Và hết học ở trường thì đi học thêm.
Trong khi đó thì dành rất ít thời gian cho con.
Có thể tham gia những cái hoạt động xã hội.
Những cái hoạt động xã hội trông thì rất bình thường thôi.
Nhưng nó lại dạy cho con em của mình rất nhiều điều.
Gần đây thì chúng ta đang bắt đầu nói nhiều tới cái việc.
Tức là nhà trường không chỉ đào tạo về mặt kiến thức, chữ nghĩa.
Mà còn phải đào tạo về kỹ năng sống.
Và điều này nước ngoài thì họ đi trước mình lâu rồi.
Tôi nghĩ rằng có một cái sự nhận thức lệch lạc trong không ít phụ huynh.
Và trong không ít nhà quản lý giáo dục.
Đúng như chị nói.
Là tùy theo năng lực của các cháu.
Để chúng ta tạo một cái mục tiêu phấn đấu.
Chứ đừng biến thành áp lực để cháu phải tự tử.
Có rất nhiều cháu đi du học về phát điên lên ạ.
Chúng tôi đã làm rất nhiều phóng sự về cái rất đau lòng về cái việc đấy.
Thế thì chúng ta dạy kỹ năng sống.
Chúng ta đưa ra một mục tiêu vừa phải.
Ở quê tôi bây giờ những người nông dân cũng rất là thức thời.
Là con tôi trình độ chỉ có thế thôi.
Học hết lớp 12 đi học điện lạnh điện tử.
Đi học sửa xe ô tô.
Còn giàu hơn ông học đại học.
Đi học đại học rồi cũng vào nhà máy làm công nhân mà.
Giấu cả bằng đại học đi mà.
Thế thì người ta nhận thức thức thời như thế.
Thay vì là nhất định phải có bằng đại học.
Nhất định là phải có thành tích nọ kia.
Thế thì cái thành tích nọ kia hay cái bằng đại học mà ông bố ép, phụ huynh ép trẻ phải học đó.
Là vì ai?
Có vì hạnh phúc tương lai của cháu không?
Cháu phải cố sức làm một cái công việc mà cháu không có năng lực.
Trong khi đó cháu say mê sửa ô tô.
Ai bảo sửa ô tô là xấu?
Ai bảo sửa điện lạnh điện tử là xấu?
Ai bảo là thu nhập thấp hơn một ông học đại học như mình?
Thế thì vấn đề là vì hạnh phúc của cháu.
Cho cháu được vui học mỗi ngày.
Vấn đề là cậu có kỹ năng sống.
Cụ có hiếu.
Cậu có sức khỏe tốt.
Cậu ra với thiên nhiên.
Cậu biết dựng lều khi đi chơi núi với bố.
Cậu ra sông cậu biết bơi.
Gặp người chết đuối cậu biết cứu.
Thì tôi rất là thích cái điều đó.
Nhưng lại đặt một vấn đề nữa.
Chúng ta giả thiết có một người năng lực không có.
IQ kém.
Thế mà vẫn đạt học sinh giỏi.
Tỷ lệ chín mươi mấy phần trăm.
Chúng tôi chứng kiến là giáo viên họ cũng cay đắng.
Họ bảo là như thế này chúng tôi cũng mất cái niềm yêu nghề đi.
Thì cái hậu quả đối với xã hội là rất lớn.
Và tất nhiên đây những cái giáo viên mà thực sự là nghiêm túc và có lương tâm nghề nghiệp.
Chứ còn trên tổng thể ta có thể nhìn thấy thế này.
Tức là đôi lúc mà như ý kiến nhà báo Đỗ Hoàng vừa gợi ra đấy.
Bố mẹ áp đặt cho con.
Chính là để tự thỏa mãn mình.
Tức là có khi là những điều mà bố mẹ không làm được.
Và bây giờ đòi hỏi con mình phải làm được.
Phải học được nhạc, phải chơi được thể thao, phải trở thành danh ca hay thế này thế kia.
Tức là có khi bố mẹ là chút cái mơ ước mà mình không thể thực hiện được.
Xuống đầu con, buộc con phải thực hiện.
Và nhà trường một số trong cái trường hợp đó thì đón bắt cái này.
Tạo ra những cái thành tích ảo.
Và cuối cùng tạo ra một sự thỏa thuận ngầm.
Một thứ liên minh ngầm.
Hài lòng với nhau giữa bố mẹ và nhà trường.
Và đấy là cái điều rất đáng sợ.
Tôi theo dõi trong quá trình ngành giáo dục của chúng ta triển khai.
Thì tôi thấy là rất phải quan trọng của cái cấp học tiểu học.
Chúng ta phải vừa dạy và vừa dỗ.
Tôi nói là học sinh tiểu học là vừa dạy vừa dỗ.
Thế mà cứ áp lực như thế.
Có nhiều em bé tôi phải nói là sợ học.
Vì em không hiểu những cái mà vừa dạy.
Thì lại ép em là phải như thế này, phải thế này.
Tối đến thì bố mẹ lại nhìn vào những cái bài mà cô giáo bắt phải trả bài ngày mai.
Và đến lúc là cứ nói đến học là nhiều em bé sợ.
Gục mặt xuống và khóc.
Nên là chúng ta phải gì bỏ cái bệnh thành tích.
Mà phải làm như thế nào?
Để các em thấy hứng thú khi đến học.
Và cô giáo phải tạo được cái niềm tin là hôm nay con điểm thấp như này không sao đâu con.
Ngày mai con cố gắng lên, con sẽ được điểm cao hơn.
Như thế là ta phải khơi dậy là ở mỗi em học sinh đều có những cái thế mạnh khác nhau.
Chứ không phải cứ học giỏi là hơn hẳn những người khác.
Tôi có một đứa con là 20 tuổi.
Và có một đứa con là 13 tuổi.
Thì tôi chơi với các cháu rất là nhiều.
Thì tôi mới phát hiện ra một điều.
Là tôi hỏi cháu là.
Thế theo con.
Cô giáo tốt là cô giáo thế nào?
Cô giáo tốt là cô giáo cho ít bài tập về nhà bố ạ.
Bởi vì con nhá.
Con đi học từ 6:30 sáng.
Đến 5 giờ chiều con mới được về.
Cả ngày con chỉ có học.
Tối về có thơm bố một cái.
Sau xem tivi một tí lúc ăn cơm.
Lại học đến tận đêm khuya.
Không có một tí hạnh phúc nào cả.
Thì chúng tôi bây giờ là thành lập một cái nhóm học hộ phụ huynh.
Là những người cũng là trí thức trong xã hội.
Kiên quyết không cho con đi học thêm.
Và nhà trường bây giờ cũng kiên quyết.
Nhưng tại sao ở nông thôn người ta vẫn dạy thêm tràn lan?
Là có một cái sự thỏa thuận ngầm.
Đi học thêm tắc cả đường chị ạ.
Thế nhưng mà cô giáo vẫn bảo là không học thêm.
Thế rồi lại bắt học sinh phải ký vào đấy.
Là tự nguyện đi học thêm để sau này đối phó.
Thế thì kỳ học hè là kín mít.
Với một sự ảo tưởng của ông bố bà mẹ.
Tôi cũng đã đi dự những cái cuộc họp phụ huynh.
Cho cháu của mình.
Chứ con thì lớn rồi.
Thế chúng tôi thấy là cái ban phụ huynh ấy.
Hiện nay là làm đúng cái chức năng vai trò của mình chưa thì cũng chưa.
Mà hầu như là nhà trường muốn điều gì.
Và giáo viên muốn điều gì thì thông qua cái ban phụ huynh ấy.
Nên là ban phụ huynh họp ý.
Thì người ta chọn những cái người.
Mà lại là rất là đồng cảm với nhà trường.
Và lắng nghe như thế.
Và người ta truyền tải đến phụ huynh là.
Cô giáo chủ nhiệm của chúng ta là dạy văn.
Thế bây giờ trong lớp chúng ta là.
Phải như thế này.
Phải như thế này.
Rất ít khi có những phụ huynh.
Dám đứng lên nói rằng con tôi không học.
Vì người ta rất là lo lắng cho cái.
Việc con người ta học ở nhà trường.
Mà không được lòng cô chủ nhiệm.
Hay là không được lòng nhà trường.
Mà lại thông qua là ban phụ huynh.
Đã phổ biến như thế rồi.
Bên cạnh đó.
Câu chuyện của chúng ta cũng còn gợi lên một vấn đề khác.
Đấy là cái việc là đào tạo cho nhà trường.
Giáo dục trong nhà trường.
Đặc biệt là ở các bậc tiểu học.
Thì không chỉ là kiến thức.
Mà còn là kỹ năng sống.
Và đây là một vấn đề.
Tôi tin chắc rằng.
Sẽ ngày càng trở nên quan trọng.
Và nó sẽ làm thay đổi.
Cái quan niệm giáo dục truyền thống của chúng ta.
Gần đây thì cũng gióng lên cái hồi chuông.
Là ngay cả môi trường trong nhà trường.
Cũng chưa đảm bảo an toàn cho các cháu.
Tôi cũng không liệt kê lại.
Tôi không kể lại những cái vấn đề ấy nữa.
Nhưng để có một môi trường an toàn.
Thì đầu tiên là gì?
Cái tuyển chọn.
Những cái giáo viên.
Mà phụ thêm.
Một số các địa phương là giáo viên tin học.
Là ngoại ngữ.
Có thể là nhà trường phải thêm.
Hoặc là bảo vệ nhà trường.
Chúng ta cũng lại tuyển.
Nhưng mà có những nhà trường.
Tuyển những cái người làm bảo vệ.
Không đảm bảo phẩm chất đạo đức.
Có những người.
Chính trong những môi trường ấy.
Thì chính bảo vệ.
Lại xâm hại trẻ em.
Thứ hai là ngay các thầy tin học.
Là do nhà trường.
Họ chỉ là giỏi tin học.
Chứ họ chưa qua sư phạm.
Thì cũng tuyển dụng vào.
Và chính các thầy tin học ý.
Thì lại cũng xâm hại các cháu.
Và có cả những trường hợp là.
Giáo viên đánh học sinh.
Trong trường học.
Và có cả những cái vấn đề là.
An toàn vệ sinh thực phẩm.
Trong nhà trường.
Như thế nào.
Để trẻ em đến lớp học.
Nếu mà ăn bán trú.
Thì cái thực phẩm ý.
Phải đảm bảo là sạch.
Nước uống trong nhà trường.
Cũng là một vấn đề.
Chúng ta đặt lên.
Có những cái khảo sát.
Của hội bảo vệ.
Quyền trẻ em Việt Nam.
Thì cái nước uống.
Trong trường học.
Không đảm bảo vệ sinh.
Cho các cháu.
Đấy là những cái.
Mà chúng tôi muốn đề cập đến.
Là bên cạnh.
Dạy tốt rồi.
Thì cái chăm sóc.
Rồi là bảo vệ.
Trong trường học.
Cũng cần phải nêu đến.
Như vậy rõ ràng.
Ý kiến của bà Hùng.
Đã gợi được một điều.
Rất là đáng suy nghĩ.
Bất cứ ai.
Nếu muốn tham gia cái hệ thống.
Giáo dục các cháu.
Đặc biệt là cấp tiểu học.
Thì đều phải được.
Đều phải được.
Kiểm tra chặt chẽ.
Và phải đảm bảo những cái.
Tiêu chí nghề nghiệp.
Đặc biệt là cái.
Đạo đức nghề nghiệp.
Văn hóa nghề nghiệp.
Đạo đức nghề nghiệp.
Của những người.
Dạy trẻ em.
Ngay từ khi các cháu đang còn nhỏ.
Và tôi nghĩ rằng.
đây là một điều
Cực kỳ quan trọng.
Chúng tôi khảo sát.
Những cái trường được coi là danh.
Tiếng nhất Hà Nội. Thực phẩm họ lấy từ đâu?
Và chúng tôi cử phóng viên.
Và bám theo các cái xe.
Thì cuối cùng.
Đều lấy được chợ đầu mối.
Và lấy những nơi.
Không có nguồn gốc.
Thậm chí đồ.
chúng tôi đến những cái xưởng
Nhưng tại sao?
Khi thanh tra kiểm tra.
Khi nhà báo vào làm việc.
Họ vẫn có giấy tờ.
Đấy là người ta mua giấy tờ.
Hóa đơn của các công ty.
Có một cái thế hệ trẻ.
Với cái giai đoạn phát triển.
Vàng của nó.
Mà nó ăn thực phẩm bẩn.
Thì bây giờ.
Đặt ra một vấn đề là.
Cơ quan quản lý.
Đứng ở đâu?
Khi mà các doanh nghiệp.
Doanh nghiệp ma.
Mua hóa đơn.
Cho thực phẩm bẩn vào.
Mà vẫn có.
Hóa đơn chứng từ.
Thực phẩm sạch.
Đấy là điều thứ nhất.
Điều thứ hai.
Là chúng ta.
Có một cái đề kháng.
Để tự bảo vệ.
Thế hệ trẻ.
Chúng tôi đã.
Đã từng đến những trường học.
Nói chuyện về.
Vấn đề ma túy.
Có những loại ma túy.
Mà nó không tên là ma túy.
Lúc sử dụng.
người ta nói là
Nó không gây nghiện.
Mà nó bán.
Không bán với tư cách là ma túy.
Nhưng trẻ dùng thấy phê.
Ma túy trá hình.
Đấy là ma túy trá hình. Rồi các.
Ma túy tổng hợp.
Chính các giáo viên.
Cũng không biết.
Thì chúng tôi phải vào.
Tuyên truyền cơ mà.
Tôi đặt ra một vấn đề.
Là chúng ta đang có một môi trường giáo dục.
Khi nào đó.
Có quá nhiều rủi ro.
Sự xâm hại.
Do chính những cái người.
Quản lý ở đó.
Đúng không ạ?
Tôi thì tôi thấy như thế này này.
Công tác quản lý.
Của chúng ta làm.
Làm như vậy.
Thì không bao giờ phát hiện được.
Cái điều bất cập.
Trong nhà trường.
Thì lại báo trước.
Không nhà trường nào.
Khi đoàn kiểm tra.
Thanh tra đến.
Nấu không ngon.
Không sạch sẽ.
Hoặc là ngay trường mầm non.
Không dại gì.
Các cô giáo lại.
Đánh trẻ em.
Đoàn kiểm tra.
Mà lại có một.
Những cái quy chế là.
Thì theo tôi.
Ngành giáo dục.
Cũng phải thay đổi.
Các tổ chức.
Các cơ quan.
Chúng tôi có thể đến trường.
Chúng tôi có thể hỏi.
Mua thực phẩm ở đâu.
Chúng tôi có thể.
Kiểm tra ngay.
Ngày hôm ý.
Ngày hôm ý.
Chúng ta làm được như thế.
Đảm bảo được.
Cái môi trường.
An toàn cho học sinh.
Phải chú ý đến việc này.
Tôi đã từng đi kiểm tra ở các trường.
Dùng dạy học.
Cũng giống trường nào.
Là một con gà.
Bằng thạch cao.
Để dạy các em.
Đây là con gà.
Trong khi đó.
Thì cái đấy.
Chỉ phù hợp với.
Ở thành phố thôi.
Còn học sinh.
Ở nông thôn ấy.
Thì con gà.
Là thường kỳ rồi.
Giáo cụ trực quan.
Là con gà.
Để nhảy cao nhảy dài vẫn phải mua đồng loạt như thế.
Về cái gậy.
Để trang bị.
Các nhà trường.
Thì nói với tôi là.
Không cần đâu ạ.
Thì những cái này là.
Theo tôi là.
Nhà quản lý giáo dục.
Phải chú ý.
Xin cảm ơn bà Hồng.
Chương trình Nói thẳng tuần này.
của truyền hình nhân dân
Tạm dừng tại đây.
Xin cảm ơn.
Các vị khách mời.
Đã tham gia chương trình.
Và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Và hẹn gặp lại.
Trong cái chương trình sau.